Những năm qua, nhờ triển khai hiệu quả công tác dân vận, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Vĩnh Phúc xây dựng và củng cố mối quan hệ đoàn kết, gắn bó thắm tình quân đội với nhân dân, phát huy phẩm chất bộ đội Cụ Hồ trong thời kỳ mới.
Những ngày này, cán bộ chiến sĩ Ban Chỉ huy quân sự huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc đang phối hợp với lực lượng dân quân tự vệ, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể, Ban Chỉ huy quân sự xã Quang Yên giúp dân san lấp đất, làm sạch cảnh quan môi trường và xây dựng con đường bê tông để giao thông giữa các thôn trong xã được thuận lợi.

Tới hoàn thành các tiêu chí nông thôn mới, đơn vị cũng tích cực quan tâm tới các đối tượng chính sách, gia đình có công với cách mạng, thường xuyên đến thăm hỏi, động.
Viên trao quà. Sướng nhất là cái thế là tôi được sống trở lại ngày hôm nay. Đấy là tất cả Đảng.
Nhà nước vẫn quan tâm đến việc thăm hỏi, thế là thấy là vui sướng mà muốn là sống 10 15 năm nữa để mà hưởng cái quyền lợi của.
Đảng và nhà nước cho. Đặc biệt, để công tác dân vận hiệu quả, Ban Chỉ huy quân sự tỉnh Vĩnh Phúc tích cực chỉ đạo các
Đơn vị trong tỉnh sâu sát với đời sống của các cán bộ chiến sĩ đang công tác trong lực lượng vũ.
Trang, hỗ trợ xây nhà, ổn định đời sống giúp các chiến sĩ yên tâm công tác, cống hiến. Trong năm
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh đã đề nghị hỗ trợ xây nhà tình nghĩa cho 9 đồng chí với tổng số tiền.
Là gần 300 triệu đồng.
Chúng tôi cũng đã có sự phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương, chỉ đạo chặt chẽ ban.
Chỉ huy quân sự các xã thị trấn xây dựng kế hoạch, nội dung làm, thời gian, địa điểm, thành phần tham.
Gia và trong đó là cũng đã phối hợp với các đoàn thể của địa phương để cùng tiến hành làm. Thì chúng
Tôi cũng đã chỉ đạo là tập trung vào hoàn thiện các tiêu chí.
Về xây dựng nông thôn mới, lực lượng vũ trang của huyện Sông Lô cũng đã được cấp ủy chính quyền.
Địa phương là đánh giá rất là cao. Với sự chỉ đạo sâu sát từ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh đến từng.
Ban chỉ huy quân sự huyện xã và bằng những việc làm cụ thể thiết thực của cán bộ chiến sĩ công tác.
Dân vận đã phát huy được hiệu quả, góp phần thay đổi bộ mặt kinh tế xã hội của địa phương, tăng.
Cường khối đại đoàn kết quân dân, làm cho phẩm chất anh bộ đội Cụ Hồ luôn tỏa sáng trong lòng nhân dân.